Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng vừa có ý kiến về xây dựng chiến lược kế hoạch đầu tư phát triển.
Và kế hoạch sản xuất kinh doanh 5 năm của Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải khẩn trương chỉ đạo, hướng dẫn tổng công ty rà soát.
Hoàn thiện nội dung kế hoạch sản xuất kinh doanh năm 2015.
Trên cơ sở đó, Bộ Giao thông Vận tải tổ chức thẩm định, phê duyệt theo quy định làm căn cứ.
để tổng công ty tổ chức thực hiện.
Giao Bộ Giao thông Vận tải phối hợp với các bộ ngành và địa phương liên quan.
Tổ chức xây dựng chiến lược, kế hoạch đầu tư phát triển và kế hoạch sản xuất kinh doanh 5 năm.
Của tổng công ty giai đoạn đến năm 2025, gồm từ nay đến năm 2020 và giai đoạn 2021 đến năm 2025.
Trong đó xác định rõ nội dung chiến lược, kế hoạch đầu tư phát triển.
Và kế hoạch sản xuất kinh doanh trong từng giai đoạn.
Bao gồm cả các dự án ưu tiên thực hiện.
Chú ý kết hợp phát triển kết cấu hạ tầng.
Giao thông đường sắt với phát triển dịch vụ du lịch.
Và đáp ứng nhu cầu vận tải hàng hóa bằng đường sắt.
Trình Thủ tướng Chính phủ xem xét quyết định.